Liên quan vụ tai nạn giao thông xảy ra vào chiều tối ngày 13 tháng 4 ở Kon Tum, 20 người bị thương đã được đưa về thành phố Hồ Chí Minh an toàn.
Trong số này có 3 nạn nhân bị thương nặng đã được phẫu thuật tại Bệnh viện Đa khoa Kon Tum, chuyển về Thành phố Hồ Chí Minh và tiếp tục được nhập viện cứu chữa.
Bác sĩ Võ Văn Thiện, giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kon Tum thông tin, việc chuyển các nạn nhân được thực hiện theo nguyện vọng của gia đình và lãnh đạo Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh.
Trước đó, chiều ngày 13 tháng 4, xe khách chở đoàn tham quan của Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm gồm 21 người khi di chuyển trên quốc lộ 24 đến đoạn qua thôn Đắc Pun, xã Đắc Tre, huyện Con Rẫy, tỉnh Kon Tum thì gặp tai nạn.
Vụ tai nạn khiến ông Nguyễn Thành Triệu, 51 tuổi, người của đoàn tham quan tử vong tại chỗ và 24 người, trong đó có 20 người của đoàn tham quan, hai lái xe tải và xe khách, một người nhà của lái xe tải và một hướng dẫn viên du lịch bị thương.
Lực lượng chức năng Kon Tum đang tiếp tục điều tra về vụ tai nạn này.